Thưa quý vị, theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, tính đến 12 giờ trưa nay ngày 26 tháng 8.
Đã có 18 561 945 liều được tiêm chủng trên toàn quốc, có 10 tỉnh thành phố tiêm chủng vaccine nhanh.
Gồm Bắc Giang, Bình Phước, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cà Mau, Sóc Trăng, Bắc Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Tiền Giang và Điện Biên. Và đến nay Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 24 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Từ nhiều nguồn khác nhau. Và vào tối ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8, 500.000 liều vaccine Pfizer.
Thuộc lô viện trợ thêm 1 triệu liều được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris công bố vào ngày 25 tháng 8.
Đã về tới thành phố Hồ Chí Minh và trong sáng ngày hôm nay, Phó Tổng thống Mỹ Harris đã tới.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chứng kiến trao 270.000 liều vaccine COVID-19 thuộc đợt tài trợ này.
Và từ ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai cho người dân tự lấy mẫu xét nghiệm tại nhà.
Và triển khai xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố.
Trong đó thì tập trung tại các khu vực có nguy cơ cao là vùng cam và rất cao là vùng đỏ.
Với mục tiêu nhanh chóng tìm được các ca f trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai 10 xe xét nghiệm RT-PCR lưu động xuống tại 10 quận huyện.
Do vậy mà trong 2 ngày qua thì số ca f được phát hiện tăng cao.
Tổng số mẫu xét nghiệm nhanh đã thực hiện là 619.553 mẫu.
Trong đó thì có 19.484 người dương tính, chiếm 3,1% số mẫu xét nghiệm.
Còn tại Hà Nội thì vào trưa ngày hôm nay.
Ngày 26 tháng 8. Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 26 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 33 ca mắc mới, trong đó thì 23 ca tại cộng đồng và 10 ca tại khu cách ly.
Thưa quý vị, sáng nay Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai đã kích hoạt.
Và đưa bệnh viện giã chiến đầu tiên trên địa bàn vào hoạt động điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện có công suất 150 giường bệnh.
Trong đó có đầy đủ các khu vực dành cho việc tiếp đón phân loại người bệnh.
Khu chăm sóc điều trị người bệnh, khu nhà ăn, khu nghỉ ngơi cho cán bộ lực lượng phục vụ.
Được đảm bảo bố trí theo nguyên tắc một chiều, phòng chống lây nhiễm chéo.
Thuận lợi cho việc chăm sóc và điều trị cùng lúc nhiều bệnh nhân covid mười chín.
Các phòng bệnh cũng được lắp đặt camera để theo dõi và quản lý.
Đồng thời có kết nối trực tiếp với phòng chỉ huy điều trị để thực hiện các y lệnh của bác sĩ trong trường hợp khẩn cấp.
Ngay sau khi kích hoạt, bệnh viện giã chiến đã tiếp nhận và điều trị 24 bệnh nhân F.
Trong ngày 27 tháng 8, toàn bộ 55 bệnh nhân covid mười chín tại các cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Sẽ được chuyển qua bệnh viện giã chiến để tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, tuy cả nước đang trải qua đợt dịch thứ tư nhưng tỉnh Quảng Bình.
Địa phương xuất hiện ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng đầu tiên chỉ cách hơn một tháng.
Đã tiếp tục đấu chọi với đợt bùng phát dịch lần thứ hai.
Sau hơn 3 tuần không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo đó, tính đến 18 h ngày 25 tháng 8, qua quá trình triển khai truy vết xét nghiệm.
CDC Quảng Bình đã ghi nhận thêm 23 ca mắc covid mười chín mới, trong đó chủ yếu là các ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng và có yếu tố dịch tễ liên quan tới một ngư dân xã Hải Phú, huyện Bố Trạch.
Bị dương tính sau khi buôn bán ở cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương xét nghiệm trên diện rộng, truy vết và tiếp tục phát hiện.
Nhiều ca dương tính khi test nhanh. Hiện.
Tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định thực hiện chỉ thị 15 trên toàn tỉnh, chỉ thị 16 cho các địa phương.
Có ca lây nhiễm thuộc địa bàn thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình và Tuyên Hóa.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực covid số 14 với hơn 500 giường bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín kể từ ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý của Bệnh viện Trung ương Huế.
Với sự vận hành của 300 bác sĩ vào chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến vào ngày 27 tháng 8, Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế.
Và có thêm sự tri viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Đây cũng là bệnh viện ICU thứ bảy được thành lập thần tốc.
Cũng trong chiều ngày 25 tháng 8 tại Bệnh viện Hùng Vương.
Trung tâm HOPE chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ nhiễm covid mười chín đã được thành lập.
Trước đó từ tháng bốn.
Năm 2021 đến nay, Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận gần 1.000 thai phụ nhiễm covid mười chín.
Trong đó với khoảng 500 trẻ có mẹ nhiễm covid mười chín được sinh tại bệnh viện.
May mắn tỷ lệ trẻ nhiễm covid mười chín trong nhóm này là rất thấp, chỉ dưới 1.
Theo quy định, các sản phụ nhiễm covid mười chín buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị.
Nên trẻ mới sinh ra không có người thân chăm sóc ngày một tăng.
Hiện trung tâm HOP đang có 25 bảo mẫu là các tình nguyện viên.
Dự kiến trong những ngày tới sẽ có thêm vài chục bé sơ sinh.
Sức khỏe ổn định được chuyển về trung tâm để chăm sóc trong lúc đợi gia đình đón về.
Triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19 thì bên cạnh đấy vẫn còn có một số người dân thiếu ý thức, có hành vi thông chốt hay thậm chí là tấn công lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ. Đây là hành vi đáng lên án và sẽ bị trừng trị nghiêm minh trước pháp luật. Phản ánh sau của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu. Những hình ảnh này được camera tại một chốt phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn khóm 4, phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu ghi lại vào chiều ngày 9 tháng 8.
Khi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây.
Một thanh niên điều khiển xe máy cầm theo hung khí đến chửi bới và hăm dọa.
Lúc này bên trong chốt gác, nhiều thanh niên khác cầm hung khí đến.
Chửi bới và truy đuổi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đang làm việc với những người có liên quan, những thanh niên này quay lại hiện trường.
Khi lực lượng chức năng truy bắt, các đối tượng dùng dao tự chế chém về phía lực lượng chức năng.
Và điều khiển xe bỏ chạy.
Thì qua hình ảnh camera và thông tin từ quần chúng nhân dân cung cấp.
Thì xét thấy cái hành vi, cái hành động của số đối tượng gây gối.
Rồi cản trở, chống đối lực lượng thành nhiệm vụ là rất manh động.
Như là cầm mã tấu, đe dọa, chửi bới, hăm gây thương tích, chém lực lượng thành nhiệm vụ.
Do tính chất manh động, phức tạp của vụ việc.
Nên là tôi đã chỉ đạo cho lực lượng là xuống ngay hiện trường.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Rồi ghi lời khai các nhân chứng, quần chúng nhân dân.
Và trích xuất cái hệ thống camera an ninh trật tự để xác định số đối tượng gây án.
Quá trình điều tra, công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu xác định.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Hoàng Nhật sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai.
và nguyễn hoàng sơn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại khóm 4 phường 1 thị xã Giá Rai, là anh ruột của Nhật cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Sơn khai nhận.
Chiều tối ngày 9 tháng 8, khi biết tin lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Đóng trên địa bàn phường tuyên truyền nhắc nhở em ruột của Sơn.
Vì vi phạm chỉ thị 16, Sơn cùng với một số đối tượng khác.
Điều khiển xe máy lại chốt gác.
Tại đây, Sơn cầm dao tự chế trên tay.
Tiếp tục chửi bới, đe dọa, thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ. Về hướng xử lý số đối tượng mà có hành vi chống đối, cản trở lực lượng thi hành nhiệm vụ, đặc biệt là ở những cái chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19, thì ban chỉ huy công an thị xã là chỉ đạo rất quyết liệt và sẽ thực hiện nghiêm việc xử lý các đối tượng này theo quy định pháp luật, nhanh chóng điều tra kết thúc để chuyển truy tố sớm nhất để nhằm để răn đe giáo dục chung.
Chống người thi hành công vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, trong khi lực lượng chức năng đang căng mình.
Để bảo vệ người dân trước dịch bệnh.
Thì việc chống người thi hành công vụ tại các chốt phòng chống dịch.
Là hành vi đáng lên án và sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật.